Chuyến thăm của nhà vua Nhật Bản và Hoàng hậu tới Việt Nam diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp, toàn diện trên nhiều lĩnh vực chính trị, kinh tế, an ninh quốc phòng, nông nghiệp, lao động, văn hóa, thể thao và du lịch.
Đây là một chuyến thăm lịch sử, là cái biểu tượng, đồng thời cũng là cột mốc quan trọng đánh dấu sự trưởng thành của quan hệ giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Quan hệ ngày càng thân thiện, ngày càng phát triển và có độ tin cậy. Và lãnh.
Đạo của hai nước, kể Việt Nam và Nhật Bản cũng đã nhiều lần khẳng định quan hệ hai nước hiện nay đang ở giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất.
Và chuyến thăm Việt Nam lần này của nhà vua và hoàng hậu chính là minh chứng hùng hồn nhất cho sự phát triển quan hệ giữa hai nước, đưa cái quan hệ hai nước lên cái tầm cao mới.
Hiện Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam, nhà cung cấp viện trợ phát triển ODA lớn nhất, chiếm hơn 30% tổng ODA viện trợ cho Việt Nam.
Đồng thời là đối tác thứ hai về đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Với hơn 42 tỷ đô la Mỹ, kim ngạch song phương năm 2016 ước đạt 29,4 tỷ đô la Mỹ. Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của nhà vua Nhật Bản và hoàng hậu là một sự kiện quan trọng.
Mang ý nghĩa biểu tượng, một dấu mốc lịch sử trong quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước, thể hiện tình cảm và sự quan tâm của Nhật Bản đối với đất nước và nhân dân Việt Nam.
Hôm qua tại tỉnh Preah Vihear, cách thủ đô Phnom Penh khoảng 300 km về phía bắc, đã diễn ra lễ hoàn thành trùng tu Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Đài hữu nghị nằm trang trọng ngay tại trung tâm tỉnh lỵ với phần thiết kế chính là nhóm tượng người chiến sĩ tình nguyện Việt Nam và người lính Campuchia đứng bảo vệ một bà mẹ Campuchia bồng con nhỏ.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Quốc vụ Khanh Bộ Lễ nghi và Tôn giáo kiêm quyền Tổng thư ký Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia, ông Nhem Vali nhấn mạnh.
Nhân dân Campuchia nói chung luôn biết ơn sự giúp đỡ trong sáng, cao cả của quân tình nguyện Việt Nam.
Giúp Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng Khmer Đỏ, ngăn chặn sự quay trở lại của chế độ tàn bạo này, đưa đất nước Campuchia hồi sinh và phát triển như ngày nay.
Những đài hữu nghị Việt Nam Campuchia được xây dựng ở hầu hết các tỉnh, thành phố của đất nước Chùa Tháp là minh chứng sống động, biểu tượng của tình đoàn kết gắn bó keo sơn giữa hai nước.
Dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư do Chính phủ giao Bộ Công an làm cơ quan chủ quản là một trong 6 cơ sở dữ liệu quốc gia.
Cần được ưu tiên triển khai, tạo nền tảng phát triển chính phủ điện tử. Hiện Bộ Công an đang tích cực phối hợp với Bộ Tư pháp và các bộ ngành địa phương xây dựng và triển khai dự án này.
Trong thời gian trước đây, những thủ tục hành chính phức tạp, phiền hà đã tạo ra gánh nặng hành chính lên tới hàng nghìn tỷ đồng một năm.
Đây là một lãng phí lớn cho xã hội, là một trong những trở ngại cho sự phát triển kinh tế xã hội ở Việt Nam.
Điều này đặt ra nhiệm vụ phải có một sự đột phá mang tính chiến lược.
đây là một lãng phí lớn cho xã hội là một trong những trở ngại cho sự phát triển kinh tế xã hội ở việt nam
Sau này phải được cập nhật kết nối với cơ sở dữ liệu chuyên ngành của các bộ.
Và cái dữ liệu này phải dữ liệu sống, tức là phải được cập nhật thường xuyên.
Cái đó mới là cái quan trọng để cái dữ liệu này nó luôn luôn sống.
Thì khi mà được ứng dụng thì nó rất thuận tiện cho công dân cũng như các cơ quan nhà nước và cải cách rất nhiều thủ tục hành chính sau này.
Trước đó, để xác định hiệu quả mà dự án mang lại.
Thành phố Hải Phòng đã trở thành đơn vị đầu tiên triển khai thí điểm dự án này với tên gọi dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư bắt đầu từ tháng 6 năm 2000.
Sau 3 năm tổ chức thực hiện, dự án đã bước đầu đem lại hiệu quả.
Thông qua việc triển khai dự án đã hoàn thành việc thu thập, nhập dữ liệu và tổ chức cấp số định danh cá nhân cho gần 2 triệu công dân thành phố Hải Phòng.
Giải quyết đăng ký thường trú cho hơn 70 trường hợp, giải quyết đăng ký tạm trú cho hàng ngàn trường hợp.
Công an thành phố cũng đã triển khai thông tin dân cư phục vụ việc cấp căn cước công dân cho gần 90.000 trường hợp.
Theo cái kế hoạch của Thủ tướng đã ban hành cũng như là cái lộ trình triển khai dự án.
Dự kiến dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ được triển khai trong 2 năm 2017 2018.
Trong đó năm 2017 chúng tôi sẽ tập trung vào những việc lớn sau.
Thứ nhất là chúng tôi sẽ tổ chức cái việc là thu thập toàn bộ cái thông tin cơ bản của công dân theo quy định tại khoản 1 điều 9 của Luật Căn cước công dân.
Để tổ chức nhập vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thứ hai là sẽ tổ chức các cái hoạt động tuyên truyền, truyền thông về dự án để làm sao là từng hộ, từng người và là những cơ quan tổ chức có liên quan là hiểu được mục đích, vị trí, ý nghĩa, vai trò của dự án.
Từ những kinh nghiệm triển khai thí điểm ở Hải Phòng, trong thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục mở rộng triển khai dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư tại tỉnh Hà Nam, Hòa Bình và các tỉnh thành khác trong cả nước.
Lây truyền từ gia cầm sang người và có thể lây từ người sang người.
Mặc dù nhiều năm qua, Việt Nam chưa ghi nhận ca bệnh cúm AH7N9 trên người cũng như đàn gia cầm, nhưng nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ Trung Quốc vào nước ta là rất lớn thông qua các cửa khẩu.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Ngọc Tiến, trưởng phòng dịch tễ thú y, Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về vấn đề này.
phát triển nông thôn về vấn đề này
Thưa ông, có thể nói hiện nay dịch cúm AH7N9 đang diễn biến rất phức tạp ở Trung Quốc.
Điều đáng lo ngại hơn đó là một số tỉnh biên giới của Trung Quốc giáp với Việt Nam.
Thì cũng đã bắt đầu xuất hiện cái dịch cúm này và nguy cơ lây lan sang nước ta là rất lớn.
Vậy với góc độ chuyên môn thì ngành đang có những cái giải pháp như thế nào?
Để ngăn chặn cái sự xâm nhiễm của cái dịch cúm Ah7N9 vào Việt Nam ạ?
Tại vì virus cúm Ah7N9 là không gây bệnh lâm sàng trên gia cầm.
Cũng không gây chết gia cầm nhưng lại lây bệnh cho người và gây chết người.
Do vậy là công tác tuyên truyền tập trung vào cho cư dân biên giới biết được cái việc đó.
Để không tiếp tay cho các hoạt động vận chuyển buôn lậu trái phép gia cầm.
Sản phẩm gia cầm qua biên giới.
Thứ nhất là cục đã thành lập.
Đội phản ứng nhanh để ứng phó khi mà phát hiện ra cái virus này xâm nhiễm vào trong nước.
Cái thứ hai nữa là nghiêm cấm việc vận chuyển, buôn bán gia cầm và sản phẩm gia cầm.
Bất hợp pháp qua biên giới đưa vào trong nước tiêu thụ.
Cái thứ ba nữa là phát động một cái tháng vệ sinh tiêu độc khử trùng môi trường.
Trong toàn quốc từ ngày 22 tháng 2 cho đến hết tháng 3 năm 2017.
Thưa ông, có thể nói hiện nay dịch cúm AH7N9 đang diễn biến rất phức tạp ở Trung Quốc.
Điều đáng lo ngại hơn đó là một số tỉnh biên giới của Trung Quốc giáp với Việt Nam.
Thì cũng đã bắt đầu xuất hiện cái dịch cúm này và nguy cơ lây lan sang nước ta là rất lớn.
Vậy với góc độ chuyên môn thì ngành đang có những cái giải pháp như thế nào?
Để ngăn chặn cái sự xâm nhiễm của cái dịch cúm Ah7N9 vào Việt Nam ạ?
Việc nhập lậu gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới.
Là hết sức nguy hiểm.
Vì vậy là bà con cư dân biên giới là tuyệt đối không tiếp tay.
Không trực tiếp vận chuyển, không tiếp tay cho các đầu nậu để vận chuyển gia cầm.
Sản phẩm gia cầm nhập lậu qua biên giới.
Vì cái đó là gây nguy hiểm cho chính cái người vận chuyển.
Vì tiếp xúc với gia cầm và sản phẩm gia cầm biết đâu nó lại mang cái mầm bệnh đấy.
Đây là cái thứ nhất.
Cái thứ hai, đối với lại người chăn nuôi.
Thì nên mua những cái gia cầm giống có nguồn gốc xuất xứ.
giống như là đối với người chăn nuôi
Có kiểm dịch của cơ quan thú y đưa về nuôi để cho nó an toàn.
Cái thứ ba nữa là người chăn nuôi thì cần phải tuân thủ những cái hướng dẫn của chuyên môn thú y.
Về tiêm phòng vaccine, về vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Về nếu như mà phát hiện có gia cầm mắc bệnh chết.
Thì phải báo cáo cho cơ quan thú y.
Hoặc là báo cáo cho chính quyền địa phương nơi gần nhất.
Để xử lý kịp thời, không để dịch lây lan.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có tổ chuyên trách.
Kiểm tra việc thực thi các kết luận của Thường trực Ủy ban.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân của 24 quận huyện và sở ban ngành.
Đây là biện pháp nhằm chấn chỉnh tình trạng một số nơi.
Dù Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã giao nhiệm vụ.
Nhưng tiến độ triển khai rất chậm hoặc không triển khai.
Thông tin này được đưa ra tại hội nghị tình hình kinh tế xã hội tp Hcm 2 tháng đầu năm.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
Việc tổ chức tổ kiểm tra.
Vừa để thấy rõ những lý do chậm trễ.
Từ đó có phối hợp giải quyết cho nhanh.
Vừa giảm trì trệ trong bộ máy quản lý.
Dự kiến mỗi tháng tổ công tác sẽ kiểm tra 4 đơn vị.
Và báo cáo trong phiên họp thường kỳ cuối tháng của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Danh sách kiểm tra trong cả năm sẽ công bố công khai.
Khác với năm trước, năm nay từng thành viên thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cùng tham gia họp, góp ý kế hoạch.
Giao nhiệm vụ rõ ràng cho từng sở ngành quận huyện.
Đây là căn cứ quan trọng để cuối năm.
Ủy ban Nhân dân thành phố đánh giá kết quả thi đua của các đơn vị có định hướng rõ ràng.
Câu chuyện giành lại vỉa hè cho người đi bộ.
Đang được các tỉnh thành phố đẩy mạnh trong thời gian qua.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền địa phương.
Động thái tích cực này cũng cần sự chung tay ủng hộ từ chính người dân.
Sự quyết liệt, mạnh mẽ trong công tác chỉ đạo của lãnh đạo quận 1.
Khi Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Quận trực tiếp ra hiện trường.
Chỉ đạo xử lý các hành vi lấn chiếm vỉa hè, lòng lề đường được dư luận ủng hộ.
Có được phần đường thông thoáng để qua lại.
Không còn cảnh nhếch nhác là mong muốn của nhiều người dân và những ai yêu thành phố này.
Muốn nơi đây đẹp hơn trong mắt du khách.
Sự quyết liệt được ghi nhận trong cách xử lý theo tinh thần thượng tôn pháp luật.
Như ô tô dừng đậu không đúng nơi quy định.
Bị xử phạt, cẩu xe bất kể là xe công hay xe cá nhân.
Công trình vi phạm của công sở hay nhà dân đều được yêu cầu tháo rỡ.
Thì tôi thấy là nếu mà giải tỏa lòng lề đường được thì tốt.
Mọi người đi lại thì rất là an toàn.
Nếu mà các đồng chí lãnh đạo của chính quyền đã làm được điều đó.
Thì tự bản thân một người công dân của thành phố.
Sẽ ý thức tốt hơn về vấn đề về cái ý thức giao thông.
Đi cùng với công tác xử lý của chính quyền.
Sự nhận thức của người dân về việc chấp hành.
Pháp luật, bảo đảm trật tự và văn minh đô thị.
Chính là yếu tố quyết định của cuộc chiến giành lại vỉa hè.
Mà thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện.
Những hình ảnh xe máy leo lề, ô tô đậu tràn lan.
Vỉa hè bị lấn chiếm bởi các công trình cơi nới.
Bởi quán nhậu, hàng ăn, hàng rong, bãi giữ xe tự phát.
Sẽ dần lùi xa khi mọi người dân cùng chung tay giải cứu vỉa hè.
8, 9, biển động mạnh. Vùng biển ngoài khơi Trung và Nam Bộ từ ngày mùng 2 tháng 3 có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Giật cấp 7, 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, trong những ngày gần đây.
Nhiệt độ tại các huyện của tỉnh Lào Cai liên tục giảm sâu.
Vì vậy, để phòng chống rét cho gia súc, tránh thiệt hại cho người dân.
Tỉnh Lào Cai đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp giữ ấm và dự trữ thức ăn cho gia súc.
Để bảo đảm cho đàn gia súc, tỉnh Lào Cai đã ban hành công văn khẩn.
Yêu cầu Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phối hợp với các huyện thành phố.
Tăng cường các biện pháp giữ ấm cho đàn gia súc như che chắn kín chuồng trại.
Đốt lửa sửa ấm cho gia súc, cho gia súc ăn thêm những thức ăn giàu tinh bột.
Phát biểu tại buổi họp báo nhanh, người phát ngôn Nhà Trắng Sean Spicer cho biết.
Ông Dương Khiết Trì dẫn đầu phái đoàn Trung Quốc gồm 6 thành viên.
Đã hội đàm với Cố vấn an ninh quốc gia Mark Master.
Con rể kiêm cố vấn của Tổng thống là Jared Kushner cùng với các quan chức khác.
Theo ông Spicer, sau cuộc gặp, ông Dương Khiết Trì đã gặp Tổng thống Mỹ.
Ông Spicer cũng cho biết các cuộc gặp trên là cơ hội để hai nước Mỹ, Trung Quốc.
Thảo luận chia sẻ lợi ích an ninh và chuẩn bị một cuộc gặp có thể.
Giữa Tổng thống Trump với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Ông Dương Khiết Trì là quan chức hàng đầu Trung Quốc đầu tiên đến thăm Nhà Trắng.
Kể từ khi ông Trump nhậm chức Tổng thống Mỹ vào ngày 20 tháng 1.
Trong đề nghị ngân sách đầu tiên trên cương vị tổng thống, ông Donald Trump vừa đề xuất.
Tăng chi tiêu quốc phòng và an ninh thêm 54 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời cắt giảm khoản tiền tương đương từ các chương trình phi quốc phòng.
Giám đốc văn phòng quản lý ngân sách Mick Mulvaney cho biết.
Kế hoạch ngân sách chi tiết đã được gửi đến các cơ quan.
Chính phủ từ ngày đầu tuần.
Theo đó, Tổng thống Trump quyết định tăng ngân sách quốc phòng lên 603 tỷ đô la.
Phát biểu tại cuộc họp với các thống đốc hai đảng tại Nhà Trắng ngày 27 tháng 2.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho hay.
Ngân sách này sẽ là một ngân sách an toàn công cộng và an ninh quốc gia.
Ông cam kết sẽ tăng chi tiêu quốc phòng, thực thi pháp luật và xây dựng hạ tầng.
Đồng thời giảm ngân sách phần lớn các chương trình ưu tiên thấp hơn.
Và hầu hết các cơ quan liên bang.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa công bố quyết định.
Chấm dứt quyền tự do đến Anh tìm việc và định cư của công dân EU.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh xuất hiện những lo ngại.
Về việc một lượng lớn người dân từ Romania và Bulgaria tìm cách vào Anh.
Trước thời điểm nước Anh chính thức tiến trình đàm phán Brexit.
Theo quyết định về chấm dứt quyền tự do đến Anh.
Những công dân EU đến Anh sau thời điểm 15 tháng 3 năm 2000.
Sẽ không được hưởng quyền cư trú vĩnh viễn tại Anh như hiện nay.
Tuy nhiên, theo kế hoạch của bà May.
Khoảng 3,6 triệu người dân EU hiện đang ở Anh.
Và những người đến Anh trước ngày 15 tháng 3.
Vẫn sẽ được hưởng quy chế sống và làm việc vĩnh viễn tại Anh.
Trong khi đó, EU cho rằng việc đưa ra thời hạn chốt thay đổi quy định.
Đối với công dân EU của Anh phải là ngày nước Anh chính thức rời khỏi EU.
Tuy nhiên, chính phủ Anh lo ngại nếu đợi đến khi nước này kết thúc đàm phán.
Và chính thức rời khỏi EU.
Có khả năng một nửa dân số Romania và Bulgaria sẽ đến Anh trong khoảng thời gian này.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas hôm qua kêu gọi.
Cộng đồng quốc tế bảo vệ giải pháp hai nhà nước.
Và đây là thông điệp ông muốn gửi đến Israel và chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong bài phát biểu tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc ở Geneva.
Ông Mahmoud Abbas kêu gọi các quốc gia tin tưởng vào giải pháp hai nhà nước.
Cần bảo vệ giải pháp này và công nhận nhà nước Palestine.
Cộng đồng quốc tế, trong đó có Mỹ, từ lâu ủng hộ ý tưởng về giải pháp hai nhà nước Israel-Palestine.
Cùng tồn tại chung sống hòa bình.
Và coi đây là cách tốt nhất để kiến tạo hòa bình giữa Israel và Palestine.
Tháng 1 năm nay, hàng chục quốc gia đã tái khẳng định mục tiêu này.
Tại hội nghị quốc tế diễn ra ở Pháp.
Vài ngày trước khi ông Trump nhậm chức Tổng thống Mỹ.
Tuy nhiên, tại cuộc họp báo chung với Tổng thống Mỹ hôm 15 tháng 2.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu không hề nhắc đến giải pháp hai nhà nước.
Mà đề cập việc tìm kiếm những hướng đi mới.
Trong đó có các sáng kiến của các nước Ả Rập.
Lãnh đạo cùng đại diện tại Quốc hội Hàn Quốc của bốn đảng đối lập cho biết.
Họ sẽ có cuộc họp chung vào sáng nay để thảo luận việc kéo dài thời hạn.
Điều tra đối với Tổng thống Park Geun-hye.
Cũng như thúc đẩy việc luận tội đối với quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hwang Kyo-ahn.
Hãng thông tấn Yonhap cho biết tham dự buổi thảo luận ngày 28 tháng 2.
Gồm có lãnh đạo và đại diện của các đảng đối lập tại Quốc hội.
Cuộc thảo luận này do các lãnh đạo Đảng Công lý chủ trì.
Tuy nhiên, đảng Barun cho biết họ sẽ chỉ tán thành phương án kéo dài thời gian luận tội.
Nhưng không đồng ý kế hoạch thúc đẩy luận tội.
Và phế truất quyền tổng thống kiêm thủ tướng Hwang Kyo-ahn. Điều 65.
Của Hiến pháp Hàn Quốc quy định.
Để luận tội thủ tướng cần ít nhất 1/3 số nghị sĩ quốc hội đề xuất.
Nghĩa là kiến nghị luận tội thủ tướng cần ít nhất quá bán số phiếu tán thành.
Như vậy, trong tổng số 299 nghị sĩ hiện nay.
Cần phải có trên 100 nghị sĩ đưa ra kiến nghị.
Và cần phải có trên 150 nghị sĩ bỏ phiếu tán thành.
Thì Quốc hội mới thông qua đề nghị luận tội.
Phát biểu ngày hôm qua tại cuộc gặp với đại diện giới doanh nghiệp.
Trong khuôn khổ diễn đàn đầu tư Nga diễn ra tại Sochi.
Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev cho biết.
Nền kinh tế Nga đã chuyển sang giai đoạn tăng trưởng.
Theo ông Medvedev, nhìn chung tình hình kinh tế vĩ mô của Nga ổn định.
Những chỉ số chính đang ở trong tình trạng không đến nỗi tồi.
Nền kinh tế đã bước sang giai đoạn tăng trưởng.
Lạm phát giảm xuống mức kỷ lục đối với nước Nga hiện đại.
Ở mức 5,4% năm ngoái xuống còn 5% trong năm nay.
Nga đã cùng với cộng đồng doanh nghiệp kiểm soát thành công tình trạng thất nghiệp.
Tất cả những điều kiện kinh tế vĩ mô này.
Là cơ sở để Nga bắt đầu thực hiện đầy đủ kế hoạch.
Hành động tổng thể của chính phủ giai đoạn 2017 2020.
Một trong những nhiệm vụ chính giai đoạn này là bảo đảm sự ổn định.
Quá trình phát triển kinh tế vĩ mô, hệ thống thuế.
Và những quy định đầu tư kinh doanh rõ ràng.
Bên cạnh đó, nước Nga sẽ thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Nhằm nâng cao hiệu quả trong lĩnh vực việc làm.
Với mục tiêu nhanh chóng giải quyết vấn đề thiếu hụt nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thủ tướng Nga cho rằng Nga cần phải trở thành nền kinh tế cởi mở và thông minh.
Dựa vào tiềm năng, trí thức của dân tộc, những thành tựu khoa học và công nghệ.
Để hiện thực hóa mục tiêu này, trước hết phải ngăn chặn tình trạng.
Chảy máu chất xám ra khỏi nước Nga.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.